Đã đến lúc Hà Nội nên cho phép các hàng quán mở cửa buôn bán trở lại.
Mỗi tuần, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đều ban hành thông báo xếp loại cấp độ dịch.
Theo đó, tùy vào số ca covid mười chín ghi nhận trong cộng đồng của từng quận, huyện, thị xã trong tuần.
Thành phố sẽ điều chỉnh cấp độ dịch theo từng địa phương.
Hiện, thành phố Hà Nội đang lấy mốc địa giới hành chính để phân rõ cấp độ dịch.
Những hàng quán tại vùng xanh, vùng vàng vẫn được mở bán tại chỗ, vùng cam chỉ được bán mang về.
Điều đáng nói, người dân sống ở vùng nguy cơ cao vẫn có thể sang vùng vàng xanh để ăn uống.
Vậy, việc cấm bán hàng tại chỗ ở một số quận huyện có cấp độ dịch cao liệu có ý nghĩa gì trong việc phòng chống dịch?
Hay gây thêm bất tiện cho người dân, khó khăn cho các chủ hàng quán.
Anh Lê Mạnh Linh, 24 tuổi, quận Long Biên, thành phố Hà Nội cho biết.
Việc các hàng quán tại vùng có cấp độ dịch 3 chỉ được bán mang về như hiện nay gây nhiều bất tiện cho người dân.
Tôi đang sống tại vùng cam, đi làm việc tại Ba.
Đình cũng thuộc vùng cam, nhưng khi đi ăn sáng, ăn trưa, tôi đều phải qua các hàng quán ở quận Đống Đa, Tây Hồ rất bất tiện.
Mặt khác, nếu cấm người dân ở vùng cam bán hàng tại chỗ thì họ cũng sẽ qua các quận có cấp độ dịch thấp hơn để ăn uống.
Nên tôi thấy việc hiện cấm các hàng quán tại chỗ không có nhiều ý nghĩa về việc phòng chống dịch.
Chưa kể tới việc quá đông người dân đổ về một số quận huyện để ăn uống như hiện nay còn nguy hiểm hơn.
Anh Linh cho rằng trong bối cảnh độ phủ vaccine ngừa covid đã cao.
Thành phố Hà Nội cũng đang triển khai tiêm mũi ba.
Nên có thể cho các hàng quán tại quận huyện mở lại hoạt động bình thường.
Tránh tình trạng đóng cửa liên tục gây ảnh hưởng tới hoạt động kinh doanh và đảo lộn cuộc sống của người dân.
Anh Linh trăn trở, người dân trong một năm qua đã lao đao bởi dịch bệnh.
Những ngày cận Tết là cơ hội để người ta kinh doanh vớt vát lại chút ít.
Hàng quán ế ẩm khi bán mang về.
Anh Cường, chủ một quán cháo lòng tại phường Cống Vị, quận Ba Đình, Hà Nội.
Vừa mở cửa đón khách chưa được bao lâu, nay quận Ba Đình thuộc vùng cam.
Anh lại phải ngậm ngùi treo biển chỉ bán mang về.
Anh Cường nói, ê lắm em ạ, khách họ sẽ qua những quận vùng xanh vàng để ăn.
Chứ bây giờ ít người mua mang về ăn lắm vì rất bất tiện và lỉnh kỉnh.
Anh Cường cho hay, mong muốn lớn nhất của anh hiện nay là hàng quán sớm được mở bán tại chỗ.
Để còn cày cuốc nốt trong những ngày cận Tết.
Đã đến lúc phải mở lại cửa hàng quán.
Trao đổi với Tuổi Trẻ Online, Phó giáo sư Nguyễn Viết Nhung.
Giám đốc Bệnh viện Phổi Trung ương cho biết.
Thành phố Hà Nội nên cho các hộ kinh doanh mở cửa hoạt động, không thể đóng cửa mãi.
Ông Nhung góp ý, địa giới hành chính hiện nay không tác dụng gì.
Bởi chỉ cách nhau vài bước chân là ở quận huyện này hàng quán hoạt động sôi nổi.
Bên kia vùng cam, hàng quán phải dừng phục vụ tại chỗ.
Điều quan trọng nhất cần làm đó là các hàng quán được phép mở cửa.
Nhưng phải đảm bảo điều kiện an toàn, đặc biệt việc đeo khẩu trang giãn cách.
Cùng với đó, Hà Nội nên có quy định yêu cầu các hàng quán kiểm soát.
Chịu trách nhiệm bằng việc ai đã tiêm đủ vaccine mới được vào quán ăn.
Ai chưa tiêm thì tạm dừng đón tiếp.
Ông Nhung cho biết, hiện nay, yếu tố quyết định trong việc phòng chống dịch.
Là ý thức chủ động của người dân, sự chủ động của chính quyền cơ sở.
Cụ thể, phường phải có năng lực kiềm chế số ca mắc mới.
Khuyến khích người dân khai báo, hỗ trợ người dân ở nhà.
Nếu không có điều kiện đến trạm y tế lưu động để đảm bảo điều kiện cách ly.
Ông Nhung cho rằng đã đến lúc Hà Nội nên cho mở cửa những cửa hàng.
Tại những khu vực vùng cam để kinh doanh, đóng cửa mãi làm sao được.
Theo Dinh, ngày 17 tháng 1, Ủy ban Nhân dân tỉnh Yên Bái ban hành quy định mới.
Về việc điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín đối với người về từ nơi khác.
Địa phương này quy định người về từ vùng đỏ và cam đã tiêm đủ liều vaccine.
Thì phải cách ly tại nhà 7 ngày, lấy mẫu xét nghiệm RT PCR ba lần.
Và tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày tiếp theo.
Người chưa tiêm đủ hai mũi vaccine phải cách ly tại nhà.
Mười bốn ngày, lấy mẫu xét nghiệm RT-PCR 4 lần.
Và tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày tiếp theo.
Nếu về Yên Bái từ vùng vàng, người dân cách ly tại nhà 7 ngày.
Và tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo.
Còn người về từ vùng xanh, Yên Bái yêu cầu tự theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày.
Với các quy định trên, Yên Bái đang là tỉnh có chính sách khắt khe nhất.
Ở miền Bắc đối với người về quê.
Cùng lúc, sau phản ánh của báo chí, sự lên tiếng của chuyên gia.
Và người dân suốt một tuần qua, nhiều địa phương vẫn giữ quy định cách ly.
Với người về quê ăn Tết mà chưa có sự điều chỉnh.
Một số địa phương ban hành thêm quy định mới.
Hưng Yên yêu cầu người từ nơi khác về quê phải có xét nghiệm âm tính.
Với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ.
Đồng thời, không phân biệt là về từ vùng nào, người dân đã tiêm đủ hai mũi.
Phải tự cách ly tại nhà 7 ngày, nếu chưa tiêm đủ thì cách ly 14 ngày.
Quyết định được đưa ra khi liên tục trong 2 tuần qua.
Địa phương có số ca mắc trung bình trên 300 ca trên ngày.
Dù vậy, chính sách này của Hưng Yên có thể làm ảnh hưởng tới lượng lớn người dân.
Từ địa phương đang làm việc ở Hà Nội, Bắc Ninh và nhiều nơi khác có mong muốn về quê.
Cùng quy định trên, Phú Thọ yêu cầu người từ nơi có cấp độ dịch 1 và 2.
Vùng xanh và vàng tự theo dõi sức khỏe tại nhà trong vòng 7 ngày.
Người về từ vùng đỏ và cam được yêu cầu có kết quả xét nghiệm âm tính.
Với sars cov hai trong vòng 72 giờ và cách ly tại nhà 7 đến 14 ngày.
Tùy theo trường hợp tiêm đủ hoặc chưa tiêm đủ hai liều vaccine.
Trong khi đó, một số địa phương như Hải Phòng, Hải Dương, Tuyên Quang.
Yêu cầu cách ly tại nhà với người về từ vùng cam và đỏ.
Riêng Lào Cai, Hà Nam, Nam Định chỉ cách ly với người về từ vùng đỏ.
Vĩnh Phúc, Bắc Giang, Bắc Ninh, Ninh Bình vẫn nới rộng quy định với người dân.
Khi chỉ yêu cầu có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS cov 2 trong vòng 72 giờ.
Không cần cách ly, kể cả với người về từ vùng có nguy cơ ở cấp độ 3 và 4.
Dù vậy, ba địa phương trên khuyến khích người dân hạn chế tụ tập đông người.
Để ăn uống, hội họp, mừng xuân ở cả trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Nhằm giảm nguy cơ lây nhiễm.
Thanh Hóa yêu cầu người đến nơi cấp độ 3 và 4 tự cách ly tại nhà 7 ngày.
Nếu tiêm đủ hai liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng.
Người từ vùng có dịch thuộc cấp độ 1 và cấp độ 2 không bị cách ly.
Không bắt buộc xét nghiệm, chỉ cần khai báo y tế, thực hiện 5K và theo dõi sức khỏe.
Thời gian qua, một số văn bản và quy định chống dịch của Thanh Hóa gây dư luận trái chiều.
Tỉnh này từng có văn bản khuyến cáo người dân không về quê ăn Tết.
Đồng thời, quyết định của xã Thiệu Phú, huyện Thiệu Hóa gây tranh cãi khi khóa cửa.
Một số nhà dân có người từ nơi khác trở về.
Sau phản ánh của báo chí, các quyết định trên đã được điều chỉnh.
Ủy ban nhân dân huyện Thiệu Hóa đã chấn chỉnh, chỉ đạo xã mở khóa cho hộ có người cách ly.
Và khẳng định đây không phải là chủ trương chung của địa phương.
Trong khi đó, ba địa phương miền Trung khác là Hà Tĩnh, Thừa Thiên Huế và Quảng Trị.
Yêu cầu người đã tiêm đủ liều vaccine về từ vùng đỏ và vàng vẫn phải cách ly tại nhà 7 ngày.
Người chưa tiêm vaccine cách ly 14 ngày, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày tại nhà hoặc nơi lưu trú.
Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Đắk Lắc, Phú Yên, Lâm Đồng không quy định cách ly với người về quê ăn Tết.
Dù ở bất cứ địa phương nào về.
Tương tự, nhiều địa phương Nam Bộ như Cà Mau, Sóc Trăng, thành phố Cần Thơ, Vĩnh Long, Kiên Giang.
Vẫn áp dụng quy định thông thoáng, thích ứng an toàn, không quy định cách ly người về từ tỉnh.
Thành phố khác.
Ngày mười bảy tháng 1, Bộ Y tế có văn bản gửi lãnh đạo Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Đề nghị chấn chỉnh biện pháp không phù hợp sau nhiều phản ánh của báo chí.
Kiên quyết không để xảy ra vi phạm trong công tác phòng chống dịch.
Trao đổi với Dinh, Phó giáo sư Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết.
Nghị quyết 128 của Chính phủ đã định hướng rất rõ với việc nới lỏng tất cả hoạt động.
Kể cả đi lại cũng như thích ứng an toàn, linh hoạt kiểm soát rủi ro.
Do đó, các địa phương cần thực hiện nghiêm định hướng này, tránh mỗi nơi một kiểu.
Và làm ảnh hưởng tới hoạt động kinh tế, an sinh xã hội.
Việc nhiều tỉnh, thành phố đưa ra quy định có phần khó hiểu cho người dân về quê.
Trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới sẽ tạo ra tiền lệ không hay và dư luận không tốt.
Dù vậy, chuyên gia khuyến cáo người dân khi về quê ăn Tết cần tuyệt đối tuân thủ 5K.
Hạn chế tiếp xúc đám đông, giảm tần suất đi lại không cần thiết.
Không tổ chức hoạt động tập thể hay ăn uống linh đình.
Kế hoạch thăm hỏi không quá cần thiết trong dịp Tết Nguyên đán nên cắt bỏ.
Nhìn nhận vấn đề này dưới góc độ pháp lý, trao đổi với báo Giao thông.
Luật sư Diệp Năng Bình, trưởng văn phòng luật sư Tinh thông luật cho biết.
Hiện nay, các quy định về giãn cách xã hội theo các chỉ thị 15, chỉ thị 16 của Thủ tướng.
Đã chính thức được bãi bỏ, thay vào đó là áp dụng các biện pháp thích ứng an toàn.
Theo nghị quyết 128 của Chính phủ.
Việc đi lại của người dân từ các địa bàn có cấp độ dịch khác nhau được nghị quyết này quy định như sau.
Nếu đến từ vùng xanh và vùng vàng thì được đi lại không hạn chế.
Nếu đến từ vùng cam thì được đi lại không hạn chế.
Nhưng phải tuân thủ điều kiện về tiêm chủng, xét nghiệm theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Nếu đến từ vùng đỏ thì phải tuân thủ các điều kiện về tiêm chủng.
Xét nghiệm, cách ly theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Trường hợp Bộ Y tế hướng dẫn cách ly tại nhà nhưng địa phương có địa điểm cách ly tập trung.
Và được người đi cách ly đồng ý thì thực hiện cách ly tập trung, luật sư Bình phân tích.
Luật sư Bình cũng cho biết, hiện nay theo đánh giá cấp độ dịch mới nhất.
Thì toàn thành phố Hà Nội đang ở cấp độ dịch 2, màu vàng.
Cụ thể, Hà Nội có 114 xã, phường vùng xanh, 332 xã, phường vùng vàng.
Xã phường vùng cam, không có xã phường nào vùng đỏ.
Ở cấp độ quận huyện thì Hà Nội có 8 quận huyện vùng cam.
Còn tất cả các quận huyện khác là vùng xanh và vùng vàng, không có quận nào vùng đỏ.
Như vậy, theo hướng dẫn của Bộ Y tế tại công văn số 94.
Trên BITMT, các trường hợp có nguy cơ cao trở về từ các địa phương có dịch.
Thì phải thực hiện cách ly như sau.
Nếu đã tiêm đủ vaccine hoặc khỏi bệnh trong vòng 6 tháng.
Tự theo dõi sức khỏe tại nhà trong 7 ngày kể từ ngày về địa phương.
Nếu tiêm chưa đủ vaccine, cách ly tại nhà 7 ngày, theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo.
Nếu chưa tiêm vaccine, cách ly 14 ngày kể từ ngày về địa phương.
Theo dõi sức khỏe 14 ngày tiếp theo.
Như vậy, người từ vùng xanh, vàng ở Hà Nội về các địa phương đón Tết không phải cách ly.
Với người ở vùng cam của Hà Nội, chỉ yêu cầu cách ly khi chưa tiêm đủ liều vaccine covid mười chín.
Do đó, địa phương yêu cầu cách ly mọi người dân từ Hà Nội về quê là không đúng quy định.
Luật sư Bình nêu quan điểm.
Về câu chuyện tại Thanh Hóa, Thái Bình đã có những trường hợp người dân về quê đón Tết bị khóa cửa.
Cổng không cho ra ngoài.
Luật sư Trương Anh Tú, công ty luật Tesla Farm cho rằng.
Cách làm này có dấu hiệu vi phạm các quyền về tự do cư trú và đi lại của người dân.
Theo luật sư Tú, Hiến pháp năm 2013 quy định.
Công dân có quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở và tự do đi lại, cư trú trong nước.
Quyền của công dân chỉ có thể bị hạn chế theo quy định của luật trong trường hợp cần thiết.
Vì lý do quốc phòng, an ninh quốc gia, sức khỏe của cộng đồng.
Trên thực tế, cơ quan có thẩm quyền chỉ được phép hạn chế quyền của người dân.
Bằng các chế tài hành chính hoặc hình sự như bắt giữ, cấm đi khỏi nơi cư trú hoặc xuất cảnh.
Tịch thu phương tiện, tài sản, phạt tiền.
Với nhà đất, tòa án khi cần cũng chỉ có thể áp dụng các biện pháp khẩn cấp tạm thời như kê biên.
Phong tỏa, cấm thay đổi hiện trạng hoặc mua bán.
Như vậy, không có quy định nào cho phép khóa cửa nhà dân.
Luật tổ chức chính quyền địa phương và các luật liên quan, kể cả những điều khoản về tình trạng khẩn cấp.
Chiến tranh cũng không cho phép làm như vậy, luật sư Tú nêu quan điểm.
Do đó, dù việc khóa cửa được người dân chấp thuận, chính quyền xã vẫn không được thực hiện.
Vì vi phạm nguyên tắc người dân được làm những gì pháp luật không cấm.
Còn cơ quan nhà nước được làm những gì pháp luật cho phép.
Hơn nữa, biện pháp khóa cửa giữ chìa còn tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Hoặc nếu nhà dân có người cần cấp cứu sẽ khó khăn hơn.